Cùng với nhiều địa phương trên cả nước, Thành đoàn Thành phố Hồ Chí Minh cũng vừa tổ chức lễ kỷ niệm 87 năm.
Ngày thành lập Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh và trao giải thưởng Hồ Hào Hớn năm 2018.
Tham dự có đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Năm nay, giải thưởng Hồ Hảo Hớn được trao cho 6 tập thể là Trung tâm Phát triển Khoa học và Công nghệ trẻ.
Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh quận 10, Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh khối.
Dân chính đảng Thành phố Hồ Chí Minh, Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh, Tổng công ty Điện lực thành phố.
Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh, Tổng Công ty Cấp nước Sài Gòn và Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Trường Đại học Khoa học Tự nhiên, Đại học Quốc gia Thành phố Hồ Chí Minh.
Tính đến nay, giải thưởng đã được trao cho 44 cá nhân và 93 tập thể.
Nhiều mô hình, chương trình, công trình sau khi nhận giải thưởng đã không ngừng tự làm mới mình.
Được nhiều đơn vị học tập kinh nghiệm và nhân rộng trong công tác đoàn và phong trào thanh niên cả nước.
Năm 2018, với chủ đề Năm tuổi trẻ sáng tạo, đánh dấu 16 năm giải thưởng Hồ Hảo Hớn.
Và kỷ niệm 87 năm ngày thành lập Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh 26 tháng 3 năm 1931, 26 tháng 3 năm 2000.